Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 8, các sở ban ngành của tỉnh Hậu Giang phối hợp với các doanh nghiệp viễn thông trên địa bàn tỉnh.
Thành lập 4 tổ công tác trực tiếp đến 8 trên 8 huyện, thị xã, thành phố để đôn đốc hỗ trợ, hướng dẫn, giải đáp các thắc mắc của người dân về cài đặt ứng dụng Bluezone.
Các tổ công tác đã đến trực tiếp ủng hộ gia đình để phát tờ rơi hướng dẫn, hỗ trợ cài đặt ứng dụng Bluezone.
Cách sử dụng và giải đáp những thắc mắc trong việc sử dụng ứng dụng Bluezone, hướng dẫn cán bộ ở bộ phận một cửa tại các địa phương.
Để những cán bộ này hướng dẫn lại cho người dân cài đặt ứng dụng khi người dân đến làm thủ tục hành chính.
Trong đợt triển khai việc khai báo y tế trên ứng dụng nCoV vào tháng 4, Hậu Giang là địa phương đứng đầu cả nước về khai báo y tế.
Với hơn 750.000 người dân tham gia khai báo, đạt tỷ lệ 100%.